Nhân lễ khai mạc Đại hội đồng lần thứ 37 Liên nghị viện Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á AIPA 37.
Thay mặt nhà nước và nhân dân Việt Nam, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có thông điệp gửi đại hội.
Về quan hệ đối ngoại, trong thông điệp của Chủ tịch nước nhấn mạnh.
Việt Nam luôn thực hiện nhất quán đường lối đối ngoại độc lập, tự chủ, hòa bình, hợp tác và phát triển.
Đa phương hóa, đa dạng hóa quan hệ, chủ động và tích cực hội nhập quốc tế.
Sẵn sàng là bạn, là đối tác tin cậy và là thành viên có trách nhiệm trong cộng đồng quốc tế.
Về phần mình, Quốc hội Việt Nam sẽ tiếp tục đóng góp hiệu quả cho sự phát triển chung của AIPA và ASEAN.
Góp phần nâng cao vị thế của ASEAN trong khu vực và trên trường quốc tế.